Sau một thời gian điều trị hồi sức tích cực, dưới sự giúp đỡ của các đoàn chuyên gia đến từ các bệnh viện hàng đầu trên cả nước là Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Chợ Rẫy.
Phần lớn các bệnh nhân mắc COVID-19 nặng đã ổn định dần và có xu hướng tốt lên.
Vào sáng ngày hôm nay, tỉnh Bắc Giang đã tổ chức bàn giao bệnh nhân ECMO đầu tiên của Trung tâm Hồi sức tích cực tại Bệnh viện Phổi khỏi bệnh về cơ sở.
Sau 15 ngày có mặt tại Bắc Giang, đoàn chuyên gia của Bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực tập trung trí tuệ cao nhất điều trị cho các bệnh nhân nặng.
Trong đó có một bệnh nhân bị suy hô hấp thở máy qua nội khí quản.
Đây là trường hợp đầu tiên bị suy hô hấp thở máy qua nội khí quản tại Bệnh viện Phổi Bắc Giang đã được cai máy thở và có kết quả xét nghiệm lần 3 âm tính.
Với sự hỗ trợ đắc lực của các chuyên gia đến từ các bệnh viện hàng đầu cả nước.
Việc điều trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19 của tỉnh Bắc Giang, trong đó có các bệnh nhân nặng, đã có những chuyển biến tích cực.
Đến nay toàn tỉnh có 526 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại 18 cơ sở trên địa bàn tỉnh, có gần 1,7 nghìn bệnh nhân không có triệu chứng.
Đặc biệt có 316 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 và 51 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần.
Tỉnh Bắc Giang đang từng bước kiểm soát được dịch bệnh và mục tiêu của tỉnh đặt ra với một quyết tâm chính trị cao sẽ dập dịch COVID-19 trong vòng 14 ngày tới.